Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay dù vùng thấp nóng tạm yếu.
Thậm chí ở một vài nơi vùng núi vẫn có những điểm mưa rông.
Tuy nhiên, nền nhiệt đêm ở toàn Bắc Bộ vẫn duy trì ngưỡng cao.
Các tỉnh vùng núi nhiệt độ là từ 25 cho đến 27 độ.
Còn ở khu vực Đông Bằng Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ ở ngưỡng 28 ba mươi độ, trời khá là oi bức khó chịu.
Sang ngày mai, vùng thấp nóng vẫn còn hoạt động mạnh, bao trùm hầu khắp Bắc Bộ.
Vì thế miền Bắc trời vẫn có nắng mạnh từ sớm, nền nhiệt vẫn giữ ở mức cao.
Vùng núi các tỉnh như Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn.
Có mức nhiệt là 35 ba mươi sáu độ.
Khu vực Trung Du các tỉnh Sơn La, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên và Bắc Giang.
Có chung mức nhiệt 36 ba mươi bảy độ.
Trong khi đó, ở khu vực Hòa Bình, thủ đô Hà Nội và các tỉnh vùng Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Nhiệt độ vẫn cao 38 ba mươi chín độ.
Với miền Trung, gần như đồng loạt ở cả 14 tỉnh thành của Trung Bộ đều xảy ra nắng nóng.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Định.
Nhiệt độ cao và phổ biến trong khoảng là từ 37 cho.
Riêng những nơi thuộc vùng núi phía Tây, nhiệt độ còn có thể cao trên 39 độ.
Còn các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận.
Nhiệt độ giữ ở mức là 35 cho đến 38 độ.
Và dự báo đợt nóng này ở miền Trung cũng sẽ kéo dài đến ngày 15, 16 tháng 6 thì mới chấm dứt.
Trong khi Bắc Bộ miền Trung đang trong giai đoạn nắng nóng đỉnh điểm.
Thì ở miền Nam nắng nóng lại không còn, là bởi ở đây đã bước vào mùa mưa.
Dự báo ngày mai, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Trong chiều và tối mai nó sẽ gây mưa rào và rông nhiều nơi.
Ở cả khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Trong đó khu vực Tây Nguyên và các tỉnh.
Miền Đông Nam Bộ sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nên cần phải đề phòng hiện tượng tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa sớm và nhiều hơn nên nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên giảm còn 30 ba mươi ba độ.
Còn Nam Bộ có mức nhiệt là 32 ba mươi bốn độ, không còn nơi nào xảy ra nắng nóng.
Trên biển, dưới tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động ngày một mạnh hơn.
Ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Cũng như là vùng vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.